Thu nhập thấp, áp lực công việc nhiều, đồng thời lại bị cắt phụ cấp khuyến khích từ 0,8 đến 1,6 mức lương cơ bản.
Dành cho cán bộ có trình độ từ cao đẳng đến đại học.
Nên hàng loạt cán bộ không chuyên trách cấp phường xã trên địa bàn thành phố Vũng Tàu đã xin nghỉ việc.
Với chế độ trợ cấp nói trên thì cán bộ công chức, những người hoạt động không chuyên trách cấp xã, phường.
Có trình độ đại học cao đẳng được hưởng từ 3,5 đến 4,5 triệu đồng một người một tháng.
Sau khi cắt trợ cấp, các cán bộ này chỉ có thu nhập trên dưới 2 triệu đồng một tháng. Em là tiếp nhận văn bản đi và đến mảng văn thư của ủy ban. Hiện tại thì em đã làm đơn xin nghỉ vào ngày 1 tháng 7 tới. Thì theo cách mức sống.
Nhưng mà đối với em thì với mức lương 2 triệu 2 hiện tại thì không đủ để cho việc xoay sở hàng ngày của mọi người.
Cái việc cắt cái phần trợ cấp này thì đã ảnh hưởng trực tiếp đến cái nguồn thu nhập và cái đời sống của cán bộ nhân viên chức.
Cho nên là cán bộ chuyên trách rồi không chuyên trách ở phường 4 chúng tôi là đến giờ này là đã có 5 người xin nghỉ việc.
Và tiếp đây nữa là còn 3 cái đơn xin nghỉ việc nữa mà sẽ nghỉ trong tháng 6 và tháng 7 này.
Thực tế trong điều kiện hiện nay, mức thu nhập trên dưới 2 triệu đồng một tháng không thể bảo đảm cuộc sống cho người lao động.
Thống kê cho thấy từ năm 2017 đến nay.
Đã có 55 cán bộ công chức trên địa bàn thành phố Vũng Tàu xin nghỉ việc và số người có ý định nghỉ việc, chuyển công tác vẫn tiếp tục tăng, gây áp lực lớn cho chính quyền thành phố.
Thực trạng này thì Thường trực Thành ủy đã có họp và có hướng chỉ đạo cho Ủy ban nhân dân thành phố.
Để dùng cái khoản kinh phí khoán tiết kiệm để tăng thu nhập cho cán bộ công chức và người hoạt động không chuyên trách.
Ở các phường xã.
Hiện nay, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Vũng Tàu đang khẩn trương triển khai các giải pháp nhằm khắc phục tình trạng này để cán bộ công chức có thể yên tâm công tác, ổn định cuộc sống.